Quản lý, kiểm tra, giám sát của các cấp chính quyền. Và câu chuyện dưới đây về dự án khu du lịch sinh thái biển.